Liên quan đến sức khỏe của Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Chính phủ nước này cho biết sức khỏe của ông đã có những chuyển biến rất tích cực.
Sau gần một tuần nhập viện điều trị bệnh COVID-19.
Người phát ngôn chính phủ Anh cho biết Thủ tướng Anh Boris Johnson đã rời phòng điều trị tích cực được 2 ngày.
Và quá trình điều trị ghi nhận chuyển biến tốt.
Trong ngày 10 tháng 4, Thủ tướng Johnson đã có thể đi được một đoạn ngắn và tinh thần rất tốt.
Thủ tướng Johnson là lãnh đạo cấp cao nhất mắc bệnh COVID-19.
Thậm chí trong ngày 6 tháng 4, ông còn được chuyển đến phòng điều trị và chăm sóc đặc biệt do bệnh trở nặng.
Đây là điều chưa từng xảy ra với một thủ tướng tại Anh thời hiện đại.
Trong bối cảnh nước này đang trong tình trạng khẩn cấp do dịch bệnh.
Hiện số ca tử vong do COVID-19 tại Mỹ đã vượt qua con số 20.000 người.
Như vậy, Mỹ là nước chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi COVID-19.
với cả số ca nhiễm bệnh và số ca tử vong cao nhất thế giới.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở Mỹ hiện là trên 524.000 người.
Tâm dịch bang New York.
Chiếm đến hơn 42% số ca tử vong trên toàn nước Mỹ.
với 8.627 ca tử vong.
Trên tổng số ca mắc bệnh là hơn 180.000 người.
New Jersey là bang có số ca mắc COVID-19 cao thứ hai.
Với trên 58.000 người và 2.183 ca tử vong.
Ngoài ra còn 5 bang khác có trên 20.000 người mắc COVID-19.
Trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Chính quyền thành phố New York của Mỹ đã quyết định cho học sinh nghỉ học hết niên khóa này.
Chính quyền thành phố cho biết để học sinh tới trường.
Trong lúc nước sôi lửa bỏng hiện nay là hết sức nguy hiểm.
Quyết định này được cho là khó khăn nhưng cần thiết.